Thưa quý vị, đến nay thì Việt Nam có 381.363 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có 169.921 ca khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có gần 780 ca nặng và rất nặng.
Hàng trăm cán bộ y tế, sinh viên ngành y tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ chống dịch.
Có 7 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Sáng ngày hôm nay thì Sở Y tế Hà Nội thông tin một tin vui.
Đó là từ mười 8 h ngày 25 tháng 8 đến 6 h sáng ngày 26 tháng 8.
Thì thành phố không ghi nhận thêm ca mắc mới covid mười chín.